Trong bối cảnh Ngân hàng Nhà nước yêu cầu đẩy mạnh tăng trưởng tín dụng ngay từ đầu năm nhằm bảo đảm mục tiêu tăng trưởng 15.
Tuy nhiên, đến đầu tháng 4, tổng dư nợ cho vay cũng chỉ tăng 1,22% so với đầu năm, dù lãi suất cho vay đã giảm xuống ở mức từ 5 đến 7% một năm.
Theo đại diện ngân hàng, từ đầu năm 2024 đến nay, tăng trưởng tín dụng thấp do nhiều nguyên nhân.
Trong đó điểm nghẽn chính đến từ khó khăn nội tại của thị trường.
Nhiều ngân hàng cũng đang phải thận trọng giải ngân vì lo ngại nợ xấu phát sinh.

Vào trong sản xuất và hạn chế bởi vì mức lãi suất còn ở mức đâu đó khá là cao, cho nên cái khả năng chịu đựng về nguồn vốn của các doanh nghiệp còn hạn chế. Tính đến ngày 10 tháng 4 năm 2024, tổng tăng trưởng tín dụng mới tăng trên 1%, trong khi cùng kỳ năm 2023 tăng gần 2,5%. Cái tăng trưởng tín dụng thấp nó phụ thuộc rất nhiều vào cái gọi là kỳ vọng của doanh nghiệp về môi trường kinh doanh, họ có vay hay không.
Và một cái nữa là nó phụ thuộc vào cái rủi ro của nền kinh tế.
Có thể chúng ta sẽ.
Xem xét các quy định về cho vay để xem nó có thuận lợi hơn hay không.
Tôi ví dụ chẳng hạn như là cho vay về nhà ở chẳng cho vay để mua nhà ở chẳng.
Thì chúng ta có hẳn một nghị quyết Quốc hội liên quan đến việc mà đầu tư cho việc mà phát triển nhà ở xã hội.
Tuy nhiên thì cái đấy nó chưa được bao nhiêu cả.
Nó có cả hạn chế về nguồn cung rất là lớn, tức là muốn mua khó, muốn mua ở đâu.
Các chuyên gia kiến nghị ngân hàng nên nới điều kiện tiêu chí cho vay thông thoáng hơn.
để khách hàng có thể tìm hiểu về nguồn cung
Có thể tiếp cận vốn vay. Hầu hết các ngân hàng khi cho vay đều yêu cầu tài sản đảm bảo cho khoản vay.
Mà việc định giá tài sản hiện nay thấp hơn trước rất nhiều.
Chính vì vậy, nếu cho vay được thì hạn mức tín dụng cấp cho doanh nghiệp cũng sẽ giảm hơn.
Theo đại diện Ngân hàng Nhà nước, tính đến cuối năm 2023.
Nợ xấu nội bảng của hệ thống các tổ chức tín dụng là 4,55%, tăng 2,03% so với cuối năm 2022.
Nợ xấu vẫn đang là vấn đề đáng quan ngại nên không thể đẩy mạnh tín dụng một cách ồ ạt.
Bất chấp các tiêu chuẩn để tránh nguy cơ nền kinh tế gánh thêm nợ xấu.
Trở thành cục máu đông như cách đây hơn 10.